Bà Hàn Ni cho biết trong các buổi livestream, bà Hằng thường xuyên réo tên mình rất nhiều vấn đề. Trình bày với công an, bà Hàn Ni khẳng định tất cả những vấn đề bà Hằng nói trong các buổi livestream về mình là vu khống.
Ngoài ra, bà Hàn Ni nói rằng bà Hằng sử dụng hình ảnh vợ chồng mình để xuyên tạc, bịa đặt nhằm làm nhục.
Bà Hàn Ni cho biết thêm, sau khi gửi đơn tố cáo thì bị một số fan Chính Nghĩa đe dọa.
Trước sự việc này, ngày 6 tháng 11 năm 2021, bà Hàn Ni có đơn đề nghị được áp dụng các biện pháp bảo vệ gửi tới cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương.
Đến chiều 16 tháng 11 năm 2021, bà Nguyễn Phương Hằng cùng nhiều người đi theo đã tới trụ sở báo Sài Gòn Giải phóng quận 3 tp Hồ Chí Minh đòi gặp bà Hàn Ni.
Tuy nhiên, bảo vệ tòa nhà không đồng ý cho vào.
Chiều 21 tháng 11 năm 2021, bà Nguyễn Phương Hằng tiếp tục livestream và liên tục đe dọa nên bà Hàn Ni gửi đơn đến Công an Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị xử lý bà Hằng về hành vi đe dọa đoạt mạng người.
Đáng chú ý, theo thông tin trên báo Tuổi Trẻ trong bài viết, nhà báo Hàn Ni đề nghị khởi tố 4 người tấn công bà, được đăng.
Đăng tải ngày 23 tháng 3 năm 2022.
Ngày 23 tháng 3, bà Ni ăn sáng cùng bạn trước nhà thì bị bốn người không quen biết tấn công, là một người bạn của bà Ni bị đánh và hoảng loạn.
Rất may sự việc được lực lượng công an can thiệp kịp thời.
Tiếp đó, bà Ni đề nghị cơ quan có thẩm quyền nhanh chóng vào cuộc khởi tố vụ án, khởi tố bị can để kịp thời xử lý những hành vi vi phạm của những đối tượng quá khích nêu trên.
Đồng thời ngăn chặn những đối tượng này tiếp diễn các hành vi vi phạm ngày càng nghiêm trọng nhằm lập lại trật tự, an toàn xã hội, đảm bảo pháp luật được thực thi.
Bà Ni cũng đề nghị cơ quan chức năng áp dụng các biện pháp tạm hoãn xuất cảnh với bà Chu Thảo, một trong 4 người tham gia vụ xô xát trước cửa nhà bà.
Như báo Công an Tp Hcm thông tin, từ tháng 3 năm 2021 tới nay, bà Nguyễn Phương Hằng đã thông qua các tài khoản mạng xã hội YouTube, Facebook, TikTok để đưa các thông tin chưa được kiểm chứng, xúc phạm tới uy tín danh dự của nhiều tổ chức cá nhân.
Bà Hằng liên tục sử dụng nhiều từ ngữ tục tĩu để phát ngôn cổ súy văn hóa chửi trên không gian mạng. Điều này làm ảnh hưởng tới truyền thống văn hóa dân tộc, gây bất bình trong dư luận.
Trước các hành vi trên, cơ quan chức năng tp hcm đã mời bà Nguyễn Phương Hằng làm việc để nhắc nhở, khuyến cáo không tiếp tục các hoạt động vi phạm pháp luật.
Tuy nhiên, bà Hằng vẫn không thực hiện mà có hành vi thách thức cơ quan chức năng, coi thường công luận, tiếp tục phát ngôn có tính chất vu khống, nhục mạ nhiều cá nhân.
Bà Hằng còn tổ chức hoạt động tụ tập đông người tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành khác, dẫn tới tình hình an ninh trật tự phức tạp.
Công an tp hcm đã tiếp nhận đơn của các cá nhân tố cáo bà Hằng.
Theo đó, bà Hằng đã thông qua mạng xã hội có hành vi vu khống làm nhục người khác, lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, đe dọa đoạt mạng người.
Quá trình xác minh, giải quyết các đơn thư tố cáo liên quan đến bà Nguyễn Phương Hằng, Công an xác định ngày 8 tháng 4 năm 2021, Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm đã xử phạt hành chính đối với bà này về hành vi cung cấp thông tin sai sự thật, xúc phạm uy tín của Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Hiện nay, bà Hằng quản lý sử dụng 12 kênh mạng xã hội và trực tiếp livestream với nội dung xuyên tạc đời tư của nhiều cá nhân.
Từ ngày 15 tháng 2 năm 2022 đến nay, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã mời bà Hằng làm việc 4 lần vào các ngày 18 tháng 2, ngày 7 tháng 3, ngày 9 tháng 3 và 16 tháng 3 năm 2022 để cảnh báo răn đe, đồng thời yêu cầu bà Hằng chấm dứt hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ để sử dụng mạng xã hội thực hiện hành vi xâm phạm tới quyền, lợi ích hợp pháp của cá nhân, tổ chức.
Tuy nhiên, bà Nguyễn Phương Hằng cố ý né tránh, không chấp hành. Mặt khác, bà Hằng tiếp tục tụ tập đông người, gây ảnh hưởng phức tạp tới tình hình an ninh trật tự.
Bà Hằng tổ chức nhiều buổi livestream công kích, xúc phạm nhiều cá nhân tổ chức, gây mất an ninh trật tự, vi phạm pháp luật.
Quá trình điều tra xác minh đến nay, Công an tp Hồ Chí Minh xác định bà Nguyễn Phương Hằng đã có hành vi lợi dụng quyền tự do ngôn luận, tự do dân chủ, xâm phạm đến quyền, lợi ích hợp pháp của cá nhân.
Hành vi này đủ yếu tố cấu thành tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Với các tài liệu chứng cứ thu thập, ngày 24 tháng 3, Công an tp Hồ Chí Minh khởi tố vụ án, khởi tố bị can, thực hiện lệnh khám xét và lệnh bắt tạm giam với bà Nguyễn Phương Hằng về hành vi trên.
Công an tp hcm đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án để xử lý theo pháp luật.
Chuyên gia tội phạm học, bà Nguyễn Phương Hằng tự cho mình vị trí của người phán xử, dẫn lại cuộc trao đổi giữa ông Hiếu và báo Dân Việt cho biết.
Việc bà Hằng bị bắt là cái giá khi để quyền tự do của mình chà đạp quyền tự do của người khác và trật tự xã hội.
Bà Hằng bị bắt về tội danh mà nhiều người đã dự cảm.
Trước đó, nguy cơ bà Nguyễn Phương Hằng bị xử lý hình sự đã hiện hữu sau khi những thứ bà công bố trên mạng xã hội được cơ quan chức năng kết luận rằng không có căn cứ.
Theo chuyên gia Đào Trung Hiếu, mấy năm qua, việc bà Hằng tố đích danh sai phạm của một số người đã gây hiệu ứng xã hội mạnh mẽ trên truyền thông phi chính thống.
Khiến dư luận xã hội dậy sóng và cơ quan chức năng ở nhiều tỉnh, thành phố đã phải mất nhiều công sức vào cuộc điều tra xác minh.
Thời gian đầu, nhiều người cảm thấy lôi cuốn và thích thú với thông tin độc lạ mà bà Hằng đưa ra vì được thỏa mãn sự tò mò.
Hơn nữa, góc nhìn của người phát ngôn tạo cảm giác đứng từ lợi ích của nhiều người dân.
Quyền tự do ngôn luận của công dân được pháp luật nước ta bảo hộ, được ghi nhận trong hiến pháp như một bộ phận của quyền con người.
Vấn đề là nội dung thông điệp đưa ra thế nào, có phục vụ lợi ích của xã hội, tốt cho cộng đồng hay xâm phạm đến cơ quan, tổ chức cá nhân khác.
Quan sát phát ngôn của bà Hằng trong cả một quá trình, Dễ nhận thấy thời gian đầu bà nói ở một chừng mực có thể chấp nhận được.
Như kể về những giấc mơ, cách nói ám chỉ không trực tiếp, xâm hại danh dự, nhân phẩm của người được đề cập.
Nhưng càng về sau, dường như bị ảo giác bởi những tung hô của cộng đồng mạng, bà hăng hái bóc phốt nhiều người với ngôn từ không phù hợp.
Làm đối tượng bị công kích cảm thấy tổn thương.
Không dừng lại trước các cảnh báo, bà tiếp tục đẩy câu chuyện đi quá xa với những cáo buộc khá cụ thể mang màu sắc đấu tố cá nhân.
Ông Hiếu nêu quan điểm, nghe bà nói trên live stream, tôi có cảm giác bà đang tự cho mình vị trí của người phán xử, thế thiên hành đạo.
Vị chuyên gia cho rằng những phát ngôn không theo các tiêu chí văn hóa, đạo đức bề trên hay hằn học miệt thị đã gây ra một bầu không khí khá nặng nề trong sinh hoạt trên mạng xã hội.
Nhiều người tự ủng hộ việc mạnh dạn lên tiếng tố cáo tiêu cực ban đầu đã cảm thấy bà Hằng bắt đầu đi quá giới hạn cho phép của quyền tự do ngôn luận.
Dường như sự tung hô của một bộ phận đông đảo công chúng đã khiến bà ảo tưởng sức mạnh, dẫn đến sự tùy tiện coi thường các chuẩn mực đạo đức và pháp luật.
Việc tố người khác với những con số như thật, những sự kiện tưởng chừng có thật đã đẩy những người bị tố cáo bị xã hội nghi kỵ và thật khó thanh minh, ảnh hưởng nghiêm trọng đến danh dự nhân phẩm của họ.
Đồng thời tạo ra một trào lưu xấu trong giao tiếp trên không gian mạng.
Một bộ phận giới trẻ đã hấp thụ thói nanh nọc, cạnh khóe, mạt sát, dè bỉu giá trị của người khác sau khi cuốn theo phát ngôn của bà Hằng.
Đó là một trong những hậu quả về khía cạnh văn hóa.
Tiến sĩ Đào Trung Hiếu nêu quan điểm.
Vài tháng trước, khi việc bà tố đích danh một số người biển thủ tiền từ thiện với những con số khá cụ thể trên các livestream, tôi đã nghĩ đến khả năng bà bị xử lý hình sự nếu những cáo buộc đó được xác định là không có cơ sở.
Mọi chuyện đã diễn ra đúng theo phán đoán này.
Những người bị tố cáo có quyền lên tiếng, đòi hỏi sự minh oan từ phía các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Đánh giá tội danh mà.
Bà Hằng bị khởi tố, vị chuyên gia cho rằng rất thỏa đáng.
Đồng thời, nhận định câu chuyện có thể không dừng lại với tội danh này nếu kết quả điều tra xác định đương sự có thêm các sai phạm khác đến mức phải xử lý hình sự.
Ông Hiếu nói, ngay sau khi thông tin bà Hằng bị bắt, một người bạn đã bảo tôi, chính bà đã lựa chọn cho mình cái kết này.
Dường như bà đã ép pháp luật phải cho bà thấy giới hạn của quyền tự do.
Vẫn theo người bạn này, có lẽ các cơ quan bảo vệ pháp luật đã cho bà quá nhiều cơ hội để.
Dừng lại, nhưng bà đã không chọn phương án tốt nhất cho mình.
Thế nên, cái cục này là lẽ tất yếu khi một người tự cho phép quyền tự do của mình trà đạp lên quyền tự do của người khác.
Bài học này thiết nghĩ không của riêng ai.
Có thể thấy, ranh giới giữa quyền tự do ngôn luận và những phát ngôn xúc phạm người khác quả thực rất mong manh.
Với những lời nói thiếu căn cứ xác thực, việc bà Phương Hằng tự cho mình vị trí của người phán xử, xúc phạm nhân phẩm danh dự của người khác đã đẩy bà vào lao lý.
Thưa quý vị, những đơn tố cáo qua lại giữa bà Phương Hằng và nhà báo Hàn Ni liên tục được gửi đến suốt thời gian qua.
đã được Công an tp Hcm tiếp nhận và xử lý.
Nếu đây là tin tức bạn đang quan tâm, đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.